Điểm, lưu trữ thông tin, làm nguồn dữ liệu tham khảo phục vụ công tác điều tra, phòng chống tội phạm. Để đánh thức trong cộng đồng những lợi ích, giá trị của việc đọc sách.
Cần bắt đầu từ nhà trường và chính các em học sinh.
Đây là nhận định của các chuyên gia về giáo dục đưa ra tại buổi tọa đàm.
Thói quen đọc sách góp phần hình thành nhân cách cho học sinh như thế nào?
Vừa diễn ra tại tp hcm.
Tại tọa đàm có hơn 20 tham luận được các thầy cô giáo, phụ huynh và các nhà nghiên cứu.
Học sinh các cấp tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trình bày.
Thông qua những câu chuyện thực tế cho thấy sách có tác động tích cực.
Đến việc hình thành tri thức và nhân cách của học sinh.
Hầu hết các ý kiến tham luận của các nhà nghiên cứu về giáo dục.
Đều cho thấy sự cần thiết phải xây dựng tiết đọc sách trong khung giờ chính thức của nhà trường.
Để hình thành và duy trì thói quen đọc sách.
Góp phần phát triển văn hóa đọc trong gia đình, nhà trường và cộng đồng.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm 2019.
Tổng công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn đã tăng thêm nhiều tuyến tàu.
Để phục vụ hành khách đi tàu.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9, công ty còn tổ chức chạy thêm 37 chuyến tàu.
Từ Sài Gòn đi Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Đà Nẵng.
Và ngược lại, với 17 chỗ, nâng tổng số chỗ lên 50 chỗ.
Đồng thời có nhiều chính sách miễn giảm cho hành khách mua vé tập thể, mua vé khứ hồi.
Mua vé trước 30 ngày và học sinh, sinh viên, người già, phụ nữ mang thai.
Giảm từ 10% đến 30% so với giá vé.
Trong những ngày lễ Quốc khánh 2 tháng 9, Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị triển khai phòng ngừa.
Đấu tranh, ngăn chặn các loại tội phạm, tuần tra kiểm soát trực tự an toàn giao thông.
Triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm, đẩy mạnh đấu tranh với tội phạm chống đối.
Ngoài tổ công tác 363, Công an thành phố còn tăng cường các lực lượng, triển khai nhiều phương án đấu tranh.
để bảo đảm trực tự an toàn giao thông, đồng thời nhanh chóng giải tán.
Xử lý triệt để các đám đông có dấu hiệu nghi vấn.
Các tổ tuần tra kiểm soát được trang bị đầy đủ phương tiện, thiết bị nghiệp vụ như máy chụp hình.
Máy quay phim kịp thời ghi nhận những đối tượng có biểu hiện nghi vấn, chống đối.
Cản trở lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Thưa quý vị và các bạn, trong 8 tháng đầu năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đón hơn 4 triệu.
500 lượt khách quốc tế đến với thành phố, ước tăng gần 12% so với năm 2019.
Doanh thu ước đạt hơn 80.000 tỷ đồng, tăng hơn 17% so với năm 2018 và đạt hơn 60% kế hoạch năm 2018.
Các nước trong khối ASEAN, Mỹ, Nhật, Hàn Quốc, Trung Quốc, Úc, Pháp có lượng khách đến với thành phố nhiều nhất.
Khách nội địa đến với thành phố hơn 15 triệu lượt người, đạt hơn 45% mục tiêu đề ra trong năm 2019.
Để thu hút du khách, ngành du lịch thành phố.
Đã tập trung đẩy mạnh xây dựng, đổi mới nhiều loại hình du lịch.
Nâng cao chất lượng các dịch vụ du lịch, đáp ứng nhu cầu của du khách khi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Là trung tâm du lịch của cả nước, thành phố Hồ Chí Minh có hệ thống cơ sở vật chất và dịch vụ du lịch khá phát triển.
Từ những điểm vui chơi giải trí cho đến khách sạn, nhà hàng.
Người dân thành phố thân thiện, năng động, mến khách.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn là địa điểm lý tưởng thu hút lượng lớn khách du lịch hàng năm.
Để thu hút khách du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực tạo ra các sản phẩm du lịch mới nhằm đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Và yếu tố văn hóa trong các sản phẩm du lịch được xem là yếu tố quyết định tạo nên sự độc đáo, khác biệt để thu hút khách du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh là một cái đô thị Á Đông. Cái đấy là cái đặc thù rất riêng.
Và cái thứ hai nữa là đa sắc màu về văn hóa.
Bởi vì chúng ta cũng có rất là nhiều dân tộc khác nhau đang cư ngụ trên thành phố Hồ Chí Minh này.
Cái thứ hai nữa, thành phố Hồ Chí Minh này là thành phố trẻ.
Là một không gian mở, cái kiến trúc để mà cho chúng ta thưởng ngoạn là đa văn hóa.
Bên cạnh việc tạo ra các sản phẩm du lịch mang đậm bản sắc văn hóa riêng biệt.
Ngành du lịch thành phố cũng đang xác định sản phẩm du lịch chiến lược để ưu tiên đầu tư phát triển rất nhiều chương trình.
Quảng bá kích cầu, đón du khách như mở ra nhiều ngày hội du lịch, lễ hội trái cây, ẩm thực.
Các địa điểm di tích như Hội trường Thống nhất, nhà thờ Đức Bà.
Khu du lịch sinh thái biển Cần Giờ, công viên Sài Gòn Safari.
Địa đạo Củ Chi ở huyện Củ Chi, công viên văn hóa lịch sử dân tộc, v v.
Luôn được ngành du lịch khai thác, đáp ứng được nhu cầu tìm hiểu về văn hóa, lịch sử.
Và luôn làm hài lòng của du khách khi tham quan những nơi đây.
Tôi thấy chuyến đi rất hấp dẫn, ở giữa những con người dễ mến.
Bạn thấy du lịch trên sông khác với trên bộ thế nào?
Đi trên sông thực sự là một trải nghiệm, không gian thanh bình, không khí trong lành.
Nước ở khắp nơi.
Vậy bạn nghĩ gì về Việt Nam?
Việt Nam là một đất nước rất đẹp, thiên nhiên tươi đẹp, nhiều vùng ngập nước như là Hà Lan vậy.
Khắp nơi mọi người rất ngọt ngào, tôi thực sự rất yêu mến.
Đây là những trải nghiệm hấp dẫn với tôi. Tôi đã hiểu rất nhiều về Việt Nam, về thành phố Hồ Chí Minh.
Có một thiên nhiên hùng vĩ khiến tôi rất phấn khích.
Bạn nghĩ thế nào về các món ăn hôm nay?
Các món ăn cũng rất ngon.
Chúng thực sự là những món ăn quà vặt.
Tôi rất thích ăn cay.
Chúng khiến tôi cảm nhận rất châu Á. And I feel the Asia.
Bạn thấy cảnh đẹp thế nào?
Cảnh vật tất cả rất đẹp.
Tôi có thể cảm nhận thiên nhiên, thư giãn.
Cảnh vật thực sự rất đẹp.
Nhiều du khách muốn đến Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ để được một lần trải nghiệm cảm giác thú vị ngồi lắc lư trên chiếc xích lô.
Để bác tài xế xích lô đạp chậm chậm đi tham quan phố phường thành phố.
Dưới những tán lá khẽ đông đưa, hát vang cùng tia nắng vàng.
Vừa hít thở không khí bên ngoài thoáng mát.
Vừa có thể dễ dàng dừng lại bất cứ đâu để chụp những tấm ảnh làm kỷ niệm chuyến đi.
Đã để lại những ấn tượng thú vị trong lòng du khách nước ngoài.
Tôi thấy ở Sài Gòn có nhiều cảnh đẹp và di tích lịch sử nổi tiếng như.
Dinh Độc Lập, địa đạo Củ Chi, bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Và tôi rất thích du lịch trải nghiệm bằng loại hình xích lô như thế này.
Người Việt thân thiện, hào phóng và mến khách. Tôi rất thích du lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và tôi thích thú, hài lòng với du lịch bằng xích lô như thế này.
Hiện nay, Sở Du lịch thành phố đang phát triển loại hình du lịch bằng xích lô.
Và xây dựng hình ảnh đẹp của người Việt Nam đối với du khách và bạn bè quốc tế.
Khi đến tham quan thành phố Hồ Chí Minh.
Vẻ đẹp về đêm của Sài Gòn cũng là thời gian mà du khách thích thú nhất.
Bởi lẽ nơi đây có những hoạt động vui chơi, những khu ẩm thực lại rộn ràng và tấp nập hơn hẳn.
Và chỉ có về đêm mới có.
Những ngọn đèn với đủ màu sắc lung linh được thắp lên, khác hẳn với cuộc sống hối hả của ban ngày.
Về đêm Sài Gòn dường như chậm lại.
Đêm Sài Gòn tỉnh nhưng không lặng, trên các con phố vẫn tấp nập người qua lại.
Các cửa hiệu, quán cà phê, quán ăn vẫn sáng đèn để phục vụ du khách.
Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh về đêm đầy sự quyến rũ.
Lần đầu tiên đến Sài Gòn và được cảm nhận cuộc sống của Sài Gòn khi về đêm.
Ông Thomas người Hà Lan có những cảm nhận về Sài Gòn.
Lần đầu tiên tôi tới Việt Nam, tôi đến Hà Nội được 3 ngày và tôi ở Sài Gòn được 4 ngày rồi.
Tôi đã đi nhiều nơi, nhưng khi tới Sài Gòn thì tôi thấy nơi đây thật tuyệt.
Người dân nơi đây rất thân thiện, hòa đồng và vui vẻ.
Đặc biệt là nơi đây có nhiều món ăn ngon, nhiều điểm vui chơi thú vị.
Sài Gòn được mệnh danh là thành phố không ngủ.
Với nhiều địa điểm vui chơi, hoạt động về đêm và không ai không biết đến những địa điểm như phố Bùi Viện, Hồ Con Rùa, v.v.
Với không gian thoáng mát, xe cộ về đêm cũng thưa thớt.
Ngồi bên trên tượng đài giữa hồ Con Rùa, dường như được chiêm ngưỡng ở một góc nhỏ của Sài Gòn.
Về đêm Sài Gòn luôn rực rỡ bởi những ánh đèn màu.
Cuộc sống người dân Sài Gòn được tô điểm bởi nhiều màu sắc khác nhau.
Sài Gòn về đêm rất vui. Rất nhộn nhịp. Thật là lung linh và náo nhiệt.
Là một thành phố không ngủ.
Nếu như du khách muốn đi trải nghiệm đến với vùng nông thôn của thành phố bằng đường sông.
Thì đã có các chuyến tàu thủy phục vụ giúp du khách ngắm nhìn được vẻ đẹp ven sông Sài Gòn.
Dọc theo sông Sài Gòn, các tour du lịch sông nước sẽ đưa du khách đi xuyên qua trung tâm.
Ngắm nhìn dáng vẻ hiện đại của thành phố, rồi vòng sang hướng Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Tham quan khám phá cuộc sống sông nước của dân cư Nam Bộ.
Trước khi tới với rừng ngập mặn Cần Giờ cùng các khu bảo tồn chim.
Chơi, du khách có cơ hội đắm mình vào cuộc sống hoang dã của thiên nhiên.
Chia sẻ với người dân nơi đây những nụ cười của cuộc sống, tìm hiểu những truyền thống lịch sử.
Cũng như thưởng thức những sản vật của địa phương, v v.
Đó cũng là kết quả khác biệt, độc đáo của những nhà thiết kế tour trên sông nước.
Đi tour đặc biệt là đường sông thì nó hoàn toàn khác biệt với lại đi tour đường bộ.
Cái mà mình nhìn thấy là những cái cảnh, hai cái mặt phản chiếu của thành phố.
Giống như là cái cảnh đồng quê từ phía sông.
Mình không đi thẳng từ Sài Gòn đi ra Cần Giờ mà mình đi ngang qua hướng Cần Giuộc.
Thì cái hướng nó rất là đẹp, tại vì đi ngang qua cái rạch đó, hai bên là cây đước.
Xuyên qua rạch đó là mình đi về lại sông Sài Gòn và mình về lại Sài Gòn.
Có nghĩa là mình đi đến Cần Giờ một hướng và mình đi về một hướng.
Để đáp ứng nhu cầu của du khách được khám phá.
Vùng đất ngoại ô thành phố, ngành du lịch thành phố đã đầu tư mở rộng du lịch khám phá vùng sinh thái nước mặn Cần Giờ.
Với nhiều hình thức hấp dẫn, đã thu hút được nhiều du khách du lịch quốc tế tham gia loại hình du lịch này.
Mục đích chính của chúng tôi ở đây là làm sao đó để nâng được cái nhận thức của người dân.
Nhận thức của du khách khi đến và họ sẽ quảng bá được cái giá trị.
Cái vai trò đặc biệt đó là về cái hệ sinh thái của rừng ngập mặn Cần Giờ.
Du khách sẽ đi len lỏi vào trong rừng này.
Những cái hệ rễ chăn nước này để chúng ta sẽ bắt những con ốc len nó bám ở trên cây rễ của cây đước thì chúng ta sẽ bắt được.
Và đối với những con này, con cá, con ốc này, đó là những cái thực phẩm.
Nó vô cùng là thú vị và hấp dẫn đối với Cần Giờ khi du khách đến đây.
Thành phố cũng xác định loại hình du lịch nông nghiệp công nghệ cao ở vùng ngoại ô của thành phố.
Sẽ là loại hình du lịch thu hút đông đảo du khách trong nước và quốc tế.
Khi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Và loại hình du lịch này đã có những bước đột phá, tạo điểm nhấn cho từng điểm đến.
Thành phố Hồ Chí Minh của chúng tôi có một cái khu vực rất là đa dạng trong quá trình phát triển của mình.
Bên cạnh một cái đô thị sầm uất với cái sự phát triển liên tục.
Qua nhiều năm thì chúng tôi vẫn còn một cái không gian rất là tươi đẹp của vùng nông thôn và nông nghiệp.
Và nông nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh là nông nghiệp kỹ thuật cao.
Từ cái quá trình phát triển của nông nghiệp đó, chúng tôi thấy rằng rất là cần sự phối hợp giữa ngành du lịch và nông nghiệp.
Để tạo ra những sản phẩm du lịch sinh thái, du lịch gắn với nông nghiệp như là một cái sản phẩm bổ trợ.
Làm thêm cái sự phong phú về điểm đến trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc phát triển du lịch gắn với nông nghiệp.
Là một cơ hội tạo công ăn việc làm và thu nhập cho người dân ở đây.
Đây là một mục tiêu trong chương trình nông thôn mới hướng đến làm sao người dân có cái cuộc sống ổn định.
Cải thiện được thu nhập, khai thác cái dư địa và cái không gian sinh thái của mình để làm du lịch.
Sản phẩm mà du lịch trong cái ngành nông nghiệp của mình đó, nó rất là nhiều nhiều loại.
Như là các cái mô hình để mà du khách cũng như là học sinh đến để mà trải nghiệm trên cái thực tế.
Để người khách sẽ nhận thức được là cái.
Nông nghiệp thuần túy và cái nền nông nghiệp cao nó sẽ khác nhau như thế nào.
Tại vì xu thế hiện nay là như chúng ta đều biết, thành phố là đang đi vào cái hướng nông nghiệp đô thị.
Và dịch vụ cũng đang phát triển. Do đó thì phần lớn người dân sẽ muốn tìm lại về nông nghiệp.
Học sinh khi mà bước vô tham quan tại khu nông nghiệp công nghệ cao thì sẽ được vô nghe thuyết minh.
Về một số cái hoạt động về khu nông nghiệp công nghệ cao, về phần lý thuyết ở trong hội trường.
Sau đó thì các bạn sẽ được đi tham quan một số mô hình.
Ví dụ nhà màng trình diễn về trồng cây dưa lưới, rau ăn lá, hoa lan, cà chua bi, cá kiểng.
Tùy từng đoàn này có thể thêm một số hoạt động, ví dụ như hoạt động trồng thực hành trồng nấm bào ngư.
Hoạt động trồng hoa lan, rau mầm, thu hoạch nấm, thu hoạch rau và thêm một số hoạt động phát sinh.
Hoặc là có thể một số cái trường nâng cao thì có thể là tham gia một số hoạt động, ví dụ như là nuôi cấy mô tế bào.
Đầu tiên là em tới đây là em biết được về cái mô hình.
Nhà màng là nó xuất phát từ nước Israel, rồi nó trồng cây, trồng nấm, trồng hoa trong nhà màng.
Là để nó ngăn chặn những côn trùng ở ngoài vào ạ.
Giúp cho em hiểu được thêm những cách trồng cây ở trong nhà màng và cách nuôi cấy mô như thế nào.
Cho hợp lý với cái năng suất của cây trồng đó.
Thưa quý vị và các bạn, với sự trợ giúp của công nghệ thông tin, ngày nay với một chiếc điện thoại thông minh.
Mọi người có thể tìm kiếm và học hỏi, nắm bắt được rất nhiều thông tin ở bất kỳ đâu.
Nắm bắt được sự tiện lợi và hữu ích của Internet, các công ty kinh doanh du lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ứng dụng công nghệ thông tin để mua tuyến, đặt phòng, hướng dẫn các kỹ năng cần thiết khi du lịch.
Hoặc thậm chí khi bị lạc đường, v v.
Nhờ vào đó làm cho chuyến du lịch của du khách hứng thú dễ dàng hơn. Đó chính là đặc điểm của cách mạng công nghiệp 4.0.
Trong xã hội hiện nay, nhu cầu đi phượt, một hình thức du lịch trải nghiệm khám phá mạo hiểm ở những người trẻ tăng cao.
Để tránh rủi ro thì việc huấn luyện các kỹ năng sinh tồn là rất quan trọng.
Bên cạnh đó, với các em học sinh thì việc huấn luyện các kỹ năng tự phòng vệ khi bị đe dọa bắt cóc.
Nhu cầu này đã và sẽ tạo ra một phân khúc thị trường hấp dẫn và có ý nghĩa đối với xã hội.
Nếu chúng ta ứng dụng công nghệ 4.0, sử dụng mạng internet, sử dụng website huấn luyện online.
Thì tất cả những học viên ở khắp các nơi trên đất nước của chúng ta có thể vào đó để học.
Cho nên chúng tôi nhận thấy điều đó và chúng tôi đã đang triển khai những cái khóa học online.
Các học viên có thể lên trên website của chúng tôi, nhìn thấy những cái khóa học online và cảm thấy muốn học khóa học nào.
Và chúng tôi ứng dụng là có thể là dùng những cái thẻ cào, những cái thẻ cào điện thoại.
Rất là đơn giản, cào thẻ cào điện thoại và có thể mở cái khóa học đó học trực tiếp trên mạng.
So với những cách mở lớp trước đây, truyền thống trước đây thì như vậy thì nó sẽ tiện lợi hơn.
Là tất cả các bạn có thể sử dụng qua điện thoại, có thể đi bất cứ nơi đâu, vào bất cứ thời gian nào mình thuận tiện.
Ví dụ những cái giờ mà ngoài giờ học của các bạn.
Hoặc là những anh chị muốn đi phượt và họ sẽ lên cái kế hoạch.
Trong cái thời gian đó mình có thể lên để mình xem những cái kỹ năng đó thì nó sẽ nhanh, thuận tiện hơn.
Về vấn đề bản quyền thì chúng tôi hiện nay những video chúng tôi up lên là chúng tôi dùng một cái server riêng.
Chỉ dành cho những cái học viên đăng ký.
Họ có thể họ vào, họ download, họ học.
Chúng ta cũng không thể tránh được cái việc mà khi mà họ download, họ có thể họ chia sẻ cho những người thân bạn bè của họ.
Nhưng mà thật ra đó là một cái sự chia sẻ nho nhỏ thôi.
Đối với chúng tôi không thành vấn đề, bởi vì chia sẻ cho người khác cũng là một điều tốt để giúp họ có được những cái kỹ năng.
Những đoạn video này cùng với sự hướng dẫn, chỉ dẫn của các huấn luyện viên được đưa lên không gian mạng.
Và được truy cập dễ dàng từ các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Thực sự sẽ là những lớp học online hiệu quả và tiết kiệm chi phí tối đa, cũng như những chỉ dẫn thoát hiểm quan trọng.
Thưa quý vị, chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này đến đây là hết.
Một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm, theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị hãy liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.